Tại cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh, Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 đã chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan chức năng kiểm tra phát hiện hàng trăm thiết bị điện tử.
Điện lạnh nhập lậu được cất giấu trong container.
Trước đó vào ngày 24 tháng 5, một lô hàng container được công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải.
Giao nhận hàng hóa xuất nhập khẩu Trọng Nguyễn có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh, khai báo là mặt hàng rổ nhựa.
Nhập từ Nhật Bản về Việt Nam qua cảng Cát Lái.
Tuy nhiên, cơ quan hải quan đã kiểm tra, phát hiện bên trong container chứa hàng trăm thiết bị điện tử.
Điện lạnh như máy giặt, tủ lạnh, máy rửa sấy chén, máy điều hòa.
Toàn bộ lô hàng trên đều đã qua sử dụng và nằm trong danh mục cấm nhập khẩu vào Việt Nam.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định.